Sau vụ sạt lở núi tại Nóc Ông Tuân thuộc thôn 2, xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, làm 4 ngôi nhà bị vùi lấp và 5 người dân bị thiệt mạng.
Chính quyền địa phương đã quyết định di rời khẩn cấp 144 hộ dân với hơn 500 khẩu nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở núi đến khu tái định cư Khe Chữ thuộc xã Trà Vân.
Tỉnh Quảng Nam hiện đang đẩy nhanh tiến độ thi công để người dân sớm có nhà ở, ổn định cuộc sống và đón Tết Nguyên đán tại nơi ở mới.

tỉnh quảng nam hiện đang đẩy nhanh tiến độ thi công đẩy người dân sớm có nhà ở ổn định cuộc sống và đón tết nguyên đán tại nơi ở mới

Trong những ngày qua, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My đang chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp cùng với các đơn vị quân đội tập trung khắc phục hậu quả thiên tai để sớm ổn định sản xuất và đời sống của nhân dân trên địa bàn.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân huyện giao cho các đơn vị tập trung thông tuyến đường giao thông vào làng Khe Chữ để cùng với lực lượng bộ đội vận chuyển nhà, vật liệu, thiết bị phục vụ cho việc xây dựng khu tái dân cư.